Công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt giữ hai đối tượng mua bán ma túy trên địa bàn, thu giữ một lượng ma túy lớn cùng nhiều tăng vật.
Trước đó, công an huyện Nhơn Trạch đã bắt quả tang Nguyễn Thị Hằng, chú huyện Nhơn Trạch và một đối tượng đang sử dụng ma túy tại phòng trọ ở xã Phước Thiền.
Tại đây công an đã thu giữ 6 gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Qua điều tra mở rộng, công an huyện đã khám xét khẩn cấp nơi ở của Trần Việt Hùng, chú xã Long Đức, huyện Long Thành.
Thu giữ ba gói tinh thể màu trắng nghi ma túy đá có trọng lượng khoảng 128 gram.
Qua đấu tranh, Hùng khai nhận mua ma túy để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.